Sau một năm học tập, hè là dịp để phụ huynh lên kế hoạch giúp con vừa có thể nghỉ ngơi.
Lại vừa tích lũy thêm kiến thức, kỹ năng cần thiết.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm chương trình đáp ứng nhu cầu này khiến không ít phụ huynh đau đầu.
Trong những năm gần đây thì một chương trình được rất nhiều bậc phụ huynh trông đợi và kỳ vọng.
Để dành tặng cho con em mình trong dịp hè, chính là chương trình Trại hè Anh ngữ.
Đây là một môi trường học tập tiếng Anh giống như đi du học.
Đây là một hoạt động trong chương trình trại hè tiếng Anh 2015.
Dành cho học sinh tại quận Kiến An, Hải Phòng do Trung tâm Ngoại ngữ Econex tổ chức.
Trong buổi học này, giáo viên tổ chức các trò chơi liên quan đến màu sắc trong tiếng Anh.
Học sinh được khuyến khích tham gia tất cả các hoạt động.
Và sẽ nói lên suy nghĩ, cảm nhận của mình một cách tự nhiên.
Trong trại hè này, tôi tổ chức nhiều hoạt động cho các em.
Phù hợp với từng nội dung bài học.
Ví dụ, khi dạy về màu sắc, tôi sẽ cho các em đứng thành vòng tròn và chơi trò chơi.
Hoạt động này khuyến khích các em nói tiếng Anh.
Cùng lúc đó, kỹ năng nghe của các em sẽ được cải thiện.
Tôi còn cho thêm một số đồ vật khác như quần áo hay bất kỳ từ mới nào khác.
Các em sẽ học cách xây dựng cấu trúc câu trong tiếng Anh.
Ví dụ tính từ sẽ đứng trước danh từ.
Các em sẽ học thêm nhiều từ mới, cách cấu tạo từ và có thể vận dụng và thực hành.
Tôi vui đùa cùng các em và cố gắng tạo.
Trường thân thiện, vui vẻ nhất cho các em.
Những hoạt động này đã thu hút được sự tham gia của tất cả học sinh.
Mang tới cho các em những trải nghiệm thú vị giống như một chuyến dã ngoại cùng gia đình và bạn bè.
Bọn cháu tham gia hoạt động là cởi ra xong rồi đứng.
Thầy sẽ đọc một màu ở giày dép và chúng ta sẽ lấy thứ đó.
Cháu thấy hoạt động này rất vui và thú vị ạ.
Phần lớn các trại hè kéo dài từ 1 đến 4 tuần và học sinh phải sinh hoạt độc lập trong môi trường quy định.
Đây là môi trường lý tưởng để các em tự quản lý quỹ thời gian của bản thân.
Phân bổ thời gian ăn, ngủ, vui chơi, hoạt động hợp lý để có thể cân bằng mọi nhu cầu giải trí và giao lưu học tập.
Ngoài ra, trại hè còn là môi trường tạo cảm hứng để học sinh khám phá thế mạnh của bản thân.
Khi phải tự xử lý mọi công việc thường ngày.
Mà không có sự trợ giúp của bố mẹ.
Trong các trại hè tiếng Anh, học sinh sẽ được tiếp xúc với những bạn mới, thầy cô giáo đến từ nhiều nền văn hóa khác nhau.
Đây là một môi trường đa màu sắc để các em nhỏ tự khám phá, tự tìm hiểu.
Từ đó, học sinh được mở rộng tầm nhìn, nâng cao vốn sống và tăng cường các mối quan hệ xung quanh.
Môi trường đa văn hóa cũng kích thích các em trở nên năng động và tự tin hơn trong việc thể hiện bản thân.